Tháng 7, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khen thưởng cho các cá nhân tập thể trên địa bàn.
Trong phong trào thi đua yêu nước về bảo vệ quyền trẻ em giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
5 năm qua, các cấp hội từ thiện và bảo vệ quyền trẻ em thành phố Đà Nẵng đã giúp gần 100 hộ thoát nghèo bền vững.
Trao tặng mới và sửa chữa hơn 100 ngôi nhà cho người nghèo, trao hơn 8.600 suất học bổng cho học sinh sinh viên nghèo vượt khó.
Tổ chức khám bệnh cho hơn 31.500 lượt trường hợp và tặng nhiều xe lăn, phương tiện sinh kế cho các đối tượng.
Riêng 6 tháng đầu năm nay, mặc dù tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhưng các cấp hội đã tích cực vận động được hơn 17 tỷ đồng nhằm hỗ trợ cho các đối tượng gặp khó khăn.
Nhân dịp này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã biểu dương khen thưởng cho hơn 70 cá nhân tập thể.
Đại diện cho hơn 10.000 hội viên thuộc các tri hội trên địa bàn.